Tại khu vực Đá Nhảy, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cũng xảy ra một vụ cháy rừng thông.
Sau hơn 20 giờ nỗ lực dập lửa, đến 1 giờ sáng nay ngày 1 tháng 7, các lực lượng chức năng và người dân đã khống chế và dập tắt đám cháy.
Con số thiệt hại ban đầu được xác định là khoảng 10 hecta rừng, chủ yếu là thông, keo lai, bạch đàn. Vào thời điểm xảy ra cháy rừng, thời tiết nắng hạn cùng với gió phơn Tây Nam hoạt động mạnh, gió đổi chiều liên tục, địa hình dốc núi cao khiến cho việc tiếp cận đám cháy rất khó khăn. Ngay khi biết tin, địa phương đã huy động.
Các lực lượng chức năng, người dân địa phương, dân quân các xã trong khu vực cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tích cực phối hợp, triển khai.
Các phương tiện tham gia chữa cháy rừng, địa phương đã huy động hơn 500 người tham gia cứu rừng.